Tại thành phố Phan Thiết, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Quỹ Môi trường Toàn cầu.
Chương trình tài trợ các dự án nhỏ JICA và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã tổ chức hội nghị quốc gia.
Về đồng quản lý trong bảo vệ nguồn lợi thủy sản. Đây là một nội dung quan trọng để từng bước giao quyền.
Cho các cộng đồng ngư dân bảo vệ nguồn lợi thủy sản theo quy định của Luật Thủy sản năm 2017 vừa được Quốc hội thông qua.
Mô hình đồng quản lý nguồn lợi thủy sản đã được triển khai hơn 20 năm qua tại 17 tỉnh, thành phố.
Ở bảy vùng sinh thái trong cả nước, có những mô hình hiệu quả nhưng cũng có những mô hình không hiệu quả.
Mô hình đồng quản lý nguồn lợi thủy sản đã được các tỉnh như Bình Thuận, Bến Tre, Thừa Thiên Huế triển khai.
Và phát huy hiệu quả tốt. Các ngư dân tự nguyện hợp tác với nhau, thành lập hội cộng đồng hoặc tổ cộng đồng.
Quản lý bảo vệ nguồn lợi thủy sản ở địa phương.
Khi được nhà nước giao quyền hạn, trách nhiệm quản lý một khu vực mặt nước, họ cùng nhau quản lý.
Chia sẻ lợi ích, bảo vệ nguồn lợi thủy sản tại đó.
Nhà nước chia sẻ quyền hạn, trách nhiệm với tổ chức cộng đồng trong bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Và từ thực tế này đã giúp giảm nhẹ chi phí quản lý cho nhà nước.
Đồng thời phát huy dân chủ ở cơ sở trong cộng đồng ngư dân ven biển.

Thì chắc chắn là chính họ cảm nhận được rằng là cái trách nhiệm của họ.
Của cộng đồng ngư dân trong việc bảo vệ các nguồn lợi thủy sản được nâng lên rất là nhiều.
Và như vậy là ngư dân, cộng đồng ngư dân họ khai thác một cách có trách nhiệm.
Bảo vệ một các cái loài, cái hệ sinh thái mà người ta sống dựa vào đấy.
Để phát huy các mô hình đồng quản lý trong bảo vệ nguồn lợi thủy sản đã thực hiện trong thời gian vừa qua.
Cũng như triển khai thực hiện luật thủy sản năm 2017 vào cuộc sống.
Các ý kiến tại hội nghị cho rằng cần sớm phải cụ thể hóa khung pháp lý.
Và các chính sách hỗ trợ tổ chức cộng đồng tham gia đồng quản lý trong bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Trên tinh thần cái quy định trong luật thủy sản cũng như là cái triển khai tới đây thì.
Bộ đang rất là tích cực để mà tham mưu cho chính phủ.
Cũng như là trực tiếp là mình sẽ ban hành những văn bản hướng dẫn theo cái hướng này.
Và nhân đây thì chúng tôi cũng.
Đề nghị là các địa phương, rồi các tổ chức cộng đồng và cũng như là nhất là các ngư dân ven biển.
Chúng ta hãy vì một cái nghề thủy sản là có trách nhiệm và phát triển một cách bền vững.
Chúng ta phải bắt đầu và chúng ta phải tập trung vào trong thời gian tới, đó là phải bảo vệ nguồn.
Lợi thủy sản trên cơ sở bảo vệ tốt, tái tạo và phục hồi cái nguồn lợi hiện nay.
Chúng ta mới có điều kiện để chúng ta phát triển một ngành thủy sản một cách bền vững.
Nguồn lợi thủy sản là nguồn tài nguyên có tái tạo, cho nên muốn khai thác một cách có hiệu quả.
Khai thác hôm nay để các thế hệ sau còn sử dụng. Ngay từ bây giờ, chúng ta phải có những giải pháp.
Cấp bách để bảo vệ, phục hồi và tái tạo nguồn lợi thủy sản. Cùng với đó, chúng ta phải thường xuyên.
Cập nhật những biến động của nguồn lợi thủy sản để có kế hoạch khai thác, sử dụng nguồn lợi thủy sản một cách hợp lý.